cảm ơn các bạn đã theo dõi
Tại sao Covid-19 làm cho một số người bệnh nặng hơn, lâu hơn?
Các triệu chứng COVID-19 trải dài từ đau đầu, sốt, mất định hướng đến buồn nôn và nôn.
Thậm chí mất vị giác hoặc khứu giác.
Dù các nhà khoa học tiếp tục nghiên cứu về những người có nhiều khả năng chịu ảnh hưởng.
Của những triệu chứng này, nhưng vẫn chưa tìm ra lời giải đáp về việc một số người mắc bệnh nặng.
Còn những người khác thì không.
Richie Granville, học giả cấp cao tại Trung tâm An ninh Quốc tế John Hopkins.
Chia sẻ với CNET.
Rằng tuổi tác chắc chắn là mối tương quan lớn nhất với bệnh nặng.
Nhưng đã có những người 29 tuổi tử vong, có những trẻ em tử vong.
Khi tất cả các dấu hiệu cho thấy đáng lẽ họ phải diễn biến bệnh nhẹ, bà nói.
Các nhà khoa học cũng đang nỗ lực lý giải hội chứng COVID-19 kéo dài.
Long Covid với loạt triệu chứng có thể xuất hiện trong nhiều tuần.
Hoặc thậm chí vài tháng sau khi bệnh nhân bị nhiễm bệnh.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã đưa ra một định nghĩa gồm một loạt triệu chứng kéo dài bao gồm.
Mệt mỏi, khó thở, khó ngủ, khó tập trung, lo lắng, trầm cảm.
Và danh sách này sẽ còn tiếp tục thay đổi.
Dù vậy, nguyên nhân của tình trạng này vẫn chưa được biết rõ ràng.
Sau 2 năm, chúng ta không hiểu nhiều về hội chứng COVID-19 kéo dài.
Và không biết tỷ lệ phổ biến của hội chứng này với biến thể Omicron sau khi tiêm chủng.
Bob Water, chuyên gia tại Đại học California, San Francisco chia sẻ.
Dù một số triệu chứng chung như mất khứu giác, vị giác.
Ít xuất hiện khi nhiễm biến thể Omicron, nhưng chúng tôi không biết liệu những người.
Nhiễm biến thể đó có bị Covid-19 kéo dài hay không, chuyên gia Grunwald cho hay.
Miễn dịch do vaccine tạo ra sẽ kéo dài bao lâu trước những biến thể như Omicron?
Vaccine COVID-19 đầu tiên được đưa vào sử dụng cách đây một năm ở Mỹ.
Và hai loại hiệu quả nhất ở Mỹ là Moderna và Pfizer-BioNTech có cách tiếp cận độc đáo.
Dùng RNA, thông tin mRNA.
Để dạy cách các tế bào tạo ra protein kích hoạt phản ứng miễn dịch với virus.
Theo CDC Mỹ, dù các nhà khoa học đã nghiên cứu vaccine mRNA trong nhiều thập kỷ.
Nhưng đây là lần đầu tiên được dùng cho công chúng.
Các nhà khoa học tiếp tục thu thập thông tin về mức độ hiệu quả của vaccine.
Và thời điểm hiệu quả của vaccine bắt đầu giảm.
Chúng tôi chắc chắn vẫn đang tìm kiếm điều đó.
Chúng tôi nhận thấy khả năng bảo vệ sẽ giảm đi sớm hơn 6 tháng.
Đó là lý do liều nhắc lại đang được khuyến nghị.
Trong 6 tháng, chuyên gia Gronroos cho hay.
Khi các biến thể mới lan truyền nhanh chóng như Omicron xuất hiện.
Liệu liều nhắc lại có đủ thời gian dài hay không là điều mà chúng tôi vẫn cần tìm hiểu.
Theo chuyên gia Gronroos.
Tổ chức Y tế Thế giới cho hay, vaccine Pfizer và Moderna kém hiệu quả hơn.
Trong ngăn ngừa lây nhiễm do chủng Omicron so với các biến thể virus trước đó.
Các loại vaccine khác thậm chí còn ít tác dụng hơn.
Trong việc ngăn ngừa sự lây nhiễm của biến thể Omicron, New York Times đưa tin.
Tuy nhiên, những người tiêm chủng đầy đủ ít có nguy cơ gặp phải các triệu chứng nghiêm trọng.
Nhập viện và tử vong, đặc biệt nếu họ đã tiêm nhắc lại, theo trường y Harvard.
Liệu có thêm nhiều biến thể tương tự Delta và Omicron hay không?
Virus liên tục đột biến.
Đôi khi những đột biến này dẫn đến các chủng mới xuất hiện nhanh chóng và biến mất.
Đôi khi những chủng mới vẫn tồn tại và tạo ra những đột biến tăng mạnh tốc độ lây nhiễm và bệnh nặng.
Theo WHO, trong 2 năm.
SARS-CoV-2 đã biến đổi thành năm biến thể đáng lo ngại.
Dựa trên mức độ nghiêm trọng của bệnh.
Hiệu quả của các biện pháp ứng phó y tế và khả năng lây lan từ người sang người của chủng virus.
Các biến thể alpha, beta và gamma đều bị hạ cấp xuống.
Các biến thể đang được theo dõi vào tháng 9.
Với Delta và Omicron vẫn được coi là những biến thể đáng lo ngại.
Những nghiên cứu sơ bộ cho thấy.
Bệnh do biến thể Omicron gây ra có thể ít nghiêm trọng hơn Delta.
Nhưng lại dễ lây lan hơn nhiều.
Các quan chức y tế.
Báo rằng đại dịch càng kéo dài và nhóm chưa tiêm chủng càng lâu.
Thì virus càng có nhiều thời gian để lây lan và đột biến.
Các nhà nghiên cứu có thể nhanh chóng lập bản đồ và xác định các biến thể.
Nhưng cần thời gian để xem xét mức độ nguy hiểm của chủng mới.
Thông qua thu thập dữ liệu về số ca nhập viện và tử vong.
Nguồn gốc COVID-19.
Các chuyên gia vẫn không chắc chắn nguồn gốc COVID-19 từ đâu.
Lý thuyết phổ biến cho rằng virus đã nhảy từ động vật sang người.
Những dấu hiệu đầu tiên của Covid-19.
Được ghi nhận ở Vũ Hán.
Là những người làm việc hoặc sống gần chợ bán buôn hải sản Hoa Nam.
Chuyên bán thịt bò, da cầm, cá và nông sản tươi sống.
Theo nhiều nguồn, bao gồm cả một nghiên cứu vào tháng 6 năm 2000.
Trên tạp chí Scientific Report.
Chợ cũng buôn bán các loài động vật ngoại lai làm vật nuôi và thức ăn.
Bao gồm lửng, nhím, kỳ hương, v v.
Tuy nhiên, cũng có những ý kiến cho rằng SARS-CoV-2 xuất hiện trong phòng thí nghiệm.
Cho tới nay.
Những gì mà chúng ta biết khi bước sang năm thứ ba của đại dịch Covid-19.
Là chúng ta có một tủ thuốc bao gồm vaccine, thuốc kháng virus.
Những thứ mà trước đó không có khi dịch bệnh covid.